Vùng rốn lũ Thạch Định, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa, nơi đang có 494 hộ với 1.955 nhân khẩu phải di rời do nhà cửa, ruộng vườn đã bị nước lũ nhấn chìm.
Đây là địa phương bị ngập nặng nhất huyện Thạch Thành trong cơn lũ này.
Thực hiện phương châm 4 tại chỗ, Ủy ban nhân dân xã Thạch Định đã huy động lực lượng đưa người dân của 494 hộ ngập hoàn toàn lên các địa điểm an toàn.
Trạm y tế tiền phương cũng được thành lập và đặt ở trường tiểu học Thạch Định để kịp thời cứu chữa cho bà con nhân dân chạy lũ.
Hiện gần 2.000 nhân khẩu di rời lên khu tránh lũ, được cấp phát mì tôm, nước uống, không để bà con đứt bữa.
Mưa lũ đã khiến 541 hecta lúa chưa thu hoạch, 661 hecta cây trồng vụ đông, 442 hecta nuôi trồng thủy sản của toàn huyện Thạch Thành bị mất trắng, tổng thiệt hại ước tính trên 100 tỷ đồng.
Hiện tại huyện Thạch Thành vẫn còn 5 xã gồm Thành Kim, Thành Hưng, thị trấn Kim Tân, Thạch Long, Thạch Đồng có nguy cơ bị tràn đê, vỡ đê do các tuyến đê này có chiều cao 14,5 mét.
Trong khi mực nước lũ mấy ngày qua đạt 13,89 m.
Hiện mực nước trên sông Bưởi đã xuống nhưng địa phương vẫn tiếp tục tổ.
Chức lực lượng dân quân thường xuyên tuần tra canh gác, hộ đê, tập kết vật tư sẵn sàng ứng phó với các sự cố trên đê.
Huyện Thạch Thành hiện đã trích hơn 200 triệu đồng mua mì tôm, nước uống, lương khô, viên xử lý nước, cơ số thuốc cung cấp cho bà con vùng lũ.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thanh Hóa cũng đã chuyển hơn 200 triệu đồng.
Tiền hàng gồm 2.000 thùng mì tôm, 2.000 chai nước các loại 1,5 lít, hỗ trợ 10 nhà bị sập mỗi nhà 3 triệu đồng, 32 nhà bị ngập mỗi nhà 500.000 đồng tới huyện Thạch Thành để kịp thời hỗ trợ bà con vùng lũ.